Thưa quý vị, chiều nay ngày 1 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp với các bộ ngành địa phương, đơn vị liên quan.
Cuộc họp được truyền trực tiếp tới trụ sở Ủy ban nhân dân 9 tỉnh có dự án đi qua.
Đến nay đã hoàn thành ký kết hợp đồng cho 225 trên 226 gói thầu.
Để bảo đảm tiến độ đóng điện của các dự án, EVN NPT đã có kế hoạch điều động vật tư hiện có trên lưới phục vụ cho công trình 500 kV mạch 3.
Về công tác bồi thường giải phóng mặt bằng, có 4 dự án đã thực hiện bàn giao mặt bằng được 100% vị trí móng cột và gần 46% khoảng néo.
Các đồng chí lãnh đạo các địa phương đã trực tiếp lãnh đạo chỉ đạo hệ thống chính trị cùng vào cuộc với EVN và các bộ ngành có liên quan, sát sao nắm tình hình các đơn vị thi công, xử lý những vướng mắc theo thẩm quyền và thăm hỏi động viên nhân dân để đẩy nhanh tiến độ công trình.
Quyết tâm năm nay không được để xảy ra mất điện cục bộ như năm ngoái, làm thiệt hại uy tín đất nước, thiệt hại.
quyết tâm năm nay không được để xảy ra mất điện cục bộ như năm ngoái làm thiệt hại uy tín đất nước
Một trong những vấn đề nhận được sự quan tâm trong dự luật này chính là việc bổ sung quy định về một số hành vi bị nghiêm cấm đối với công chứng viên, tổ chức hành nghề công chứng.
Theo ý kiến của một số đại biểu, mặc dù quản lý nhà nước là cần thiết, nhưng khi đưa ra quy định cấm thì cần hợp lý và phù hợp với thực tiễn.
Cái hành vi bị nghiêm cấm là tiết lộ thông tin về nội dung công chứng, trừ trường hợp được người yêu cầu công chứng đồng ý bằng văn bản.
Thì tôi thấy cái này nó không phù hợp với.
Bộ luật dân sự. Bởi vì cái thông tin trên cái văn bản công chứng ấy, nó không chỉ liên quan đến cái người yêu cầu về công chứng mà nó còn liên quan đến nhiều cái đối tượng khác.
Rồi về nguyên tắc Bộ luật dân sự người ta mọi cái bí mật về riêng tư là không được xâm phạm.
Cấm quảng cáo trên phương tiện thông tin đại chúng về công chứng viên và tổ chức của mình.
Tức là hiện nay cấm quảng cáo thì chúng tôi cũng băn khoăn là liệu tổ chức công chứng thì có vấn đề gì cần phải cấm quảng cáo hay không?
Nếu mà cấm quảng cáo này có thể dẫn đến tình trạng là chỉ những cái tin xấu của ngành thì ra thôi.
Còn những cái tin tích cực, tin ứng dụng công nghệ hay tin uy tín thì có thể lại không được ra được đối với người tiếp nhận.
Hiện dự thảo luật đã bổ sung 4 điều mới để quy định về công chứng điện tử, điều kiện áp dụng.
Cũng quy định về khái niệm, thời điểm có hiệu lực, giá trị của văn bản công chứng điện tử.
Và việc chuyển đổi hình thức giữa văn bản công chứng điện tử và văn bản công chứng giấy.
Chiều nay tại nhà Quốc hội tiếp tục chương trình chuyên đề pháp luật tháng.
4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về vị trí việc làm đối với đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở Trung ương.
Cán bộ công chức thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các đại biểu đánh giá cao sự cố gắng, trách nhiệm của Ban công tác đại biểu và các cơ quan liên quan.
Trong việc bước đầu xây dựng và triển khai thực hiện các văn bản của Trung ương.
Chuẩn bị hồ sơ báo cáo về vị trí việc làm.
Đây là cơ sở quan trọng để xây dựng các văn bản về tiền lương.
Hướng tới việc cải cách tiền lương từ tháng 7 năm 2024 theo nghị quyết số 27 của Trung ương.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị các cơ quan làm rõ một số vấn đề về nội dung, thẩm quyền cho ý kiến.
Hay phê duyệt hoặc ý kiến của các cơ quan có liên quan của Trung ương.
Chính phủ, Bộ Nội vụ, Ban chỉ đạo về biên chế và cải cách tiền lương.
Đặc biệt là cần có sự phân công ý kiến thẩm tra của các cơ quan có liên quan, của các ủy ban của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất về nguyên tắc về vị trí việc làm của đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách ở Trung ương.
Và cán bộ thuộc thẩm quyền quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đồng thời cần xem xét thêm về đề xuất hai vị trí việc làm đối với Phó Tổng thư ký Quốc hội và Ủy viên Ban Thư ký.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị các cơ quan tiếp thu ý kiến để hoàn thiện.
Cũng như kịp thời bổ sung những nội dung có thể phát sinh liên quan đến luật, quy định đang chuẩn bị có điều chỉnh và bổ sung.
Tiếp tục chương trình làm việc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào dự án luật phòng không nhân dân.
Đây là dự án luật lần đầu đưa ra xem xét xin ý kiến tại Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng việc ban hành luật phòng không nhân dân nhằm xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Xây dựng khu vực phòng thủ vững chắc.
Đáp ứng yêu cầu bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới, góp phần bảo vệ Tổ quốc từ sớm từ xa, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị quy định việc huy động các tổ chức, cá nhân và nhân dân tham gia vào các hoạt động phòng không nhân dân.
Quy định việc tổ chức xây dựng lực lượng phòng không nhân dân trong các nhà máy xí nghiệp.
Việc bảo đảm cho hoạt động phòng không nhân dân.
Đồng thời quy định cụ thể về công tác quản lý tàu bay không người lái, phương tiện bay siêu nhẹ.
Để đáp ứng kịp với tốc độ phát triển, nhu cầu khai thác, sử dụng và yêu cầu về công tác quản lý.
Sáng nay, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà chủ trì cuộc làm việc giải quyết khó khăn vướng mắc về vật liệu xây dựng đối với dự án đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, các nhà thầu thi công dự án đường vành đai 3 thành phố đang gặp khó khăn trong tìm kiếm các nguồn cát đắp nền đường.
Do các tỉnh ưu tiên cung cấp cát cho các dự án của địa phương và cao tốc Bắc Nam.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu lập tổ công tác liên ngành để vận dụng các cơ chế gia hạn, cấp lại giấy phép, nâng công suất khai thác mỏ cát.
Phục vụ dự án đường vành đai 3 tp hcm theo cơ chế đặc thù đã được Quốc hội cho phép.
Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo các bộ Giao thông Vận tải, Xây dựng, Tài nguyên và Môi trường, Công thương.
Theo lĩnh vực quản lý, phải sớm công bố kết quả thí điểm sử dụng cát biển làm vật liệu san lấp.
Hướng dẫn các địa phương chuẩn bị quy trình thủ tục về cấp phép, định mức và đơn giá khai thác cát biển.
Hoàn thiện quy định sử dụng nguồn vật liệu từ các dự án nạo vét luồng lạch để làm vật liệu san lấp, xây dựng phương án nhập khẩu vật liệu xây dựng.
Thưa quý vị, thời gian qua thì các vụ tham nhũng tiêu cực lớn trong khu vực ngoài nhà nước hay còn gọi là khu vực tư nhân.
Liên tục được các cơ quan chức năng điều tra và đưa ra xét xử, giúp cho công cuộc phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo trở nên toàn diện hơn và đạt kết quả tốt hơn.
Và đó cũng là kết quả của sau gần 2 năm thực hiện kết luận số 12 của Bộ Chính trị về tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực với chỉ đạo rất rõ ràng, đó là mở rộng phòng chống tham nhũng ra khu vực ngoài nhà nước.
Thời gian qua, những vụ án lớn trọng điểm liên quan một số tập đoàn tư nhân như Vạn Thịnh Phát, Tân Hoàng Minh, FLC Phúc Sơn.
Đã được điều tra và lần lượt đưa ra xét xử. Số tỷ liên quan các vụ án từ hàng chục nghìn tỷ đến cả triệu tỷ đồng.
Khiến cả xã hội rúng động và rất lo lắng cho sức khỏe của nền kinh tế.
Trong lịch sử đấu tranh phòng chống tham nhũng và trong lịch sử xét xử các vụ án tham nhũng thì đấy là lần đầu tiên.
Đã phát hiện ra xử lý vụ án tham nhũng có cái giá trị rất lớn như vậy.
Rất khó để đong đếm hết được những hệ lụy cho nền kinh tế bởi những tác động tiêu cực từ các vụ án đó gây ra.
Nhưng chắc chắn là tác hại không hề nhỏ. Và đau xót hơn là không chỉ mất mát về tiền bạc.
Mà kèm theo đó là mất mát về con người.
Đã có nhiều cán bộ đảng viên, trong đó có cả cán bộ lãnh đạo quản lý ở các ngành các địa phương.
Vì chót nhận nhiều tiền của do các doanh nghiệp đó hối lộ mà tiêu tan sự nghiệp, vướng vòng lao lý.
Mới chỉ riêng vụ án liên quan tập đoàn Phúc Sơn mà đã có một bí thư tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, một phó bí thư thường trực Tỉnh ủy.
Hai Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, một nguyên bí thư tỉnh, một nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh bị tạm giam.
Trừ khi nào người ta lại được chứng kiến đầy đủ rõ ràng đến từng chi tiết sự móc nối liên kết.
giữa cái gọi là gian thương và quan tham như trong các vụ án nêu trên. Hiện nay cơ quan điều tra đang điều tra vụ liên quan đến tập đoàn Phúc Sơn ở Vĩnh Phúc, tổng giám đốc là ông Hậu, gọi là Hậu Pháo, cũng là một cái ví dụ về móc ngoặc giữa mua chuộc của doanh nghiệp.
Đối với các quan chức ở tỉnh Vĩnh Phúc, ở Quảng Ngãi, ở Vĩnh Long để kiếm lợi cho mình, và nó sẽ phá vỡ quan hệ của nhà nước với doanh nghiệp, gây thiệt hại rất lớn.
Đánh giá về thực trạng này, Trung tướng Tô Ân Xô, người phát ngôn của Bộ Công an đã có cách nói rất sinh động và đúng bản chất của vấn đề.
Có thể nói, đây là loại tội phạm tấn công bằng đạn bọc đường mà người bị tấn công không nhận ra.
Để lượng đường trong máu cao, gây ra suy giảm miễn dịch, mất sức đề kháng.
Rõ ràng là không ít cán bộ, kể cả cán bộ cấp cao.
đã không đủ sức kháng cự lại những viên đạn bọc đường cỡ lớn.
Đây là một thực tế rất đau lòng.
Mới đây, trong một cuộc họp báo thông tin về vụ án xảy ra tại tập đoàn Phúc Sơn.
Bộ Công an đã đánh giá đây là một vụ án lớn với loại tội phạm mới.
Đó là lãnh đạo tập đoàn đã có hành vi chi phối, lũng đoạn một số bị can trong thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc để trục lợi.
Và để làm được việc đó, người ta đã dựa vào các mối quan hệ thân quen của người có chức vụ quyền hạn.
Đây là hành vi nguy hiểm, một dạng tội phạm mới, gây ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của hệ thống chính trị ở cơ sở.
Làm xấu hình ảnh của Đảng và chính quyền nhân dân.
Từ đây cho thấy việc mở rộng phòng chống tham nhũng ra khu vực ngoài nhà nước là rất cần thiết.
Chủ trương mở rộng phòng chống tham nhũng ra ngoài khu vực nhà nước không phải là mới có.
Ngày 26 tháng 12 năm 2016, Bộ Chính trị đã ban hành kết luận số 10.
Tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 10.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Đề ra chủ trương mở rộng hoạt động này ra khu vực ngoài nhà nước.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng tiếp tục khẳng định.
Từng bước mở rộng hoạt động phòng chống tham nhũng lãng phí ngoài khu vực nhà nước.
Và gần đây nhất là kết luận số 12.
Ngày 6 tháng 4 năm 2022 của Bộ Chính trị tiếp tục yêu cầu mở rộng phòng chống tham nhũng ra khu vực ngoài nhà nước.
Những kết quả đã đạt được và những hậu quả đã phát lộ trong quá trình mở rộng hoạt động này ra khu vực tư nhân.
Đã cho thấy đây là một chủ trương rất sáng suốt của Đảng.
Trước thì chúng ta quan niệm và tập trung đấu tranh phòng chống tham nhũng trong lĩnh vực công.
Tức là phía khu vực nhà nước.
Nhưng mà sau này Đảng ta đã nhận thức được là cái tham nhũng.
Thì nó là có sự cấu kết giữa khu vực công.
Và khu vực tư, giữa quan chức nhà nước với các cái doanh nghiệp.
Do đó thì Đảng ta đã thấy được vấn đề và đặt vấn đề là cái kết hợp đấu tranh giữa khu vực công và khu vực tư.
Giữa khu vực nhà nước và khu vực tư nhân, đặc biệt là kinh tế tư nhân.
Việc mà Đảng, Nhà nước ta đã mở rộng các cái chính sách phòng chống tham nhũng.
Chỉ riêng khu vực công mở sang khu vực tư là một sự cập nhật các tình hình thực tiễn.
Nó gắn với cái đặc điểm thị trường.
Cũng như là với các cái đặc điểm phát triển của Việt Nam.
Và thực tế thời gian qua đã cho thấy.
Việc mở rộng phòng chống tham nhũng tiêu cực ra khu vực ngoài nhà nước.
Đã đạt được kết quả rất tích cực về nhiều mặt.
Việc xử lý những các cái vụ án ấy.
Thì nó đã, thứ nhất là nó lấy lại lòng tin của nhân dân đối với Đảng, nhà nước.
Và nhân dân sẽ ủng hộ, tham gia tích cực vào đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Cái thứ hai nữa là nó sẽ là một lời cảnh báo ngăn.
Răn đe đối với những quan chức ấy mà để phòng ngừa cái tham nhũng.
Và cảnh báo răn đe đối với doanh nghiệp.
Là phải làm ăn kinh doanh lành mạnh.
Và theo đúng năng lực của mình chứ không bằng con đường gọi là quan hệ và đưa và nhận hối lộ.
Nó giúp cho công cuộc phòng chống tham nhũng trở nên triệt để, có hiệu quả và trọn vẹn.
Đồng thời đó là nó tăng năng lực cảnh báo, răn đe.
Cũng như là ngăn chặn từ sớm từ xa những hiện tượng.
Tiêu cực bị gọi là biến chất cũng như là suy thoái trong hệ thống Đảng.
Cũng như là trong cái hệ thống công chức nhà nước.
Đồng thời nó cũng góp phần làm trong sạch đội ngũ doanh nghiệp.
Để giúp các doanh nghiệp cạnh tranh bình đẳng, môi trường đầu tư trở nên minh bạch.
Và nó tiệm cận, nó hòa đồng với cái xu hướng hội nhập của kinh tế thị trường Việt Nam.
Đặc biệt trong bối cảnh hiện nay khi mà rất nhiều nước khác.
Đang tiến tới cái bước công nhận Việt Nam là kinh tế thị trường.
Như vậy có thể thấy là việc mở rộng phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ra khu vực ngoài nhà nước theo chủ trương của Đảng.
Đã đạt được lợi ích về nhiều mặt, giúp cho công cuộc phòng chống tham nhũng.
Tiếp tục đạt được nhiều kết quả to lớn và toàn diện hơn.
Tham nhũng, tiêu cực dù là ở địa hạt công hay tư, nhà nước hay tư nhân.
Thì đều là giặc nội xâm, gây họa cho đất nước, cho nhân dân.
Do đó, các cấp ủy, tổ chức đảng và các cơ quan chức năng.
Cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ phương thức, nội dung lãnh đạo và năng lực phát hiện.
Điều tra, xử lý để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tiếp theo chương trình.
Nuôi biển phải hướng đến phát triển bền vững.
Ra quân điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ.
2024. Nhằm nhận diện được những
Tồn tại vướng mắc về thủ tục pháp lý trong việc triển khai nuôi trồng thủy sản trên biển.
Và bàn giải pháp tháo gỡ.
Hôm nay tại tỉnh Quảng Ninh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị.
Phát triển bền vững nuôi biển nhìn từ Quảng Ninh.
Với sự tham gia của hơn 400 đại biểu.
Bao gồm các chuyên gia đến từ các nước phát triển nuôi biển thế giới.
Các chuyên gia đánh giá nuôi biển đóng vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế biển.
Nhằm đưa Việt Nam trở thành một quốc gia mạnh về biển, giàu từ biển.
Định hướng ngành nuôi biển của Việt Nam thời gian tới là phát triển nuôi biển công nghiệp.
Nuôi biển trong vùng ven bờ và vùng biển xa bờ.
Tích hợp nguồn lực kinh tế kỹ thuật của các ngành dầu khí đóng tàu, vận tải biển.
Tuy nhiên, trong số 28 tỉnh ven biển mới có.
Quảng Ninh được đánh giá là cơ bản hoàn thành hạ tầng sản xuất ngành nuôi biển. Câu chuyện nuôi biển của chúng ta.
Bắt đầu một cái hành trình mặc dù nó cũng sẽ khó khăn, nhưng mà câu chuyện Quảng Ninh nó cũng đã là tạo ra một cái cảm hứng cho các địa phương khác. Rồi chúng ta sẽ vượt qua để mà chúng ta thực sự chúng ta giàu mạnh về biển và giàu từ biển. Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án phát triển nuôi trồng thủy sản trên biển.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Mục tiêu đến năm 2030, diện tích nuôi biển đạt 300.000 hectare.
Sản lượng 1,45 triệu tấn, kim ngạch xuất khẩu đạt 1,8 đến 2 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều điểm nghẽn trong thực hiện đề án.
Vẫn còn có những các cái vướng mắc, có những cái chồng chéo về mặt thể chế và chính sách.
Đặc biệt là cái quy trình triển khai các cái quy định của pháp luật.
Chính vì thế cho nên là cái việc nuôi trồng mặc dù 2 năm đã có cái đề án nuôi biển.
Mà chúng ta cũng chỉ chọn ở cái bước đi ban đầu là nuôi gần bờ thôi.
Tức khoảng ưu tiên trong 3 hải lý thôi, thế nhưng vẫn đang rất khó khăn.
Hội nghị được tổ chức với mục đích thúc đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án 168.
một nghìn sáu trăm sáu mươi bốn của thủ tướng chính phủ nhận diện tình hình nuôi biển trên thế giới
Và trong nước hiện nay, triển khai tổ chức thực hiện quy hoạch nuôi biển.
Và các thủ tục đánh giá tác động môi trường, cấp phép công bố khu vực biển.
Có thể giao mặt biển để thu hút đầu tư.
Hàng loạt chỉ số về tình hình sức khỏe của nền kinh tế Việt Nam 3 tháng đầu năm 2024.
Đã thể hiện trên báo cáo số liệu kinh tế xã hội vừa được cơ quan thống kê công bố.
Trong bối cảnh khó khăn chung của tình hình thế giới, sự quyết tâm vào cuộc của cả hệ.
Thống chính trị, nền kinh tế ghi nhận nhiều con số tích cực.
Với diễn biến kinh tế quý 1, Tổng cục Thống kê đã cập nhật hai kịch bản tăng trưởng.
Của năm 2024.
Quý 1 năm 2024, tổng sản phẩm trong nước GDP ước tăng 5,66% so với cùng kỳ năm trước.
Cao nhất các quý I trong vòng 4 năm trở lại đây.
Các hoạt động xúc tiến thương mại, du lịch cùng với sự bật tăng trở lại.
Của khu vực công nghiệp đã đóng góp tích cực cho tăng trưởng.
Trong số các cái ngành công nghiệp cấp 2 thì có tới 26 ngành có cái mức tăng trưởng.
So với năm trước và trong đó thì có 12 ngành tăng trên 10%.
Xuất khẩu của quý 1 năm nay dự kiến là ước tính tăng là 15,5% với cái mức xuất siêu.
Cũng rất ấn tượng. Đây là con số tích cực trong cái bối cảnh.

Khó khăn về thương mại toàn cầu đang suy giảm.
Hết quý 1, nền kinh tế đã đón nhận nhiều tín hiệu phục hồi tích cực.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều khó khăn thách thức được nhận diện.
Và cần quan tâm tháo gỡ trong các quý còn lại để đạt mục tiêu tăng trưởng.
Các cái giá nguyên nhiên vật liệu mà nó có cái tác động tới giá sản xuất của Việt Nam.
Chính vì vậy mà Việt Nam chúng ta thì lại là một cái nền kinh tế mà có độ mở.
Kinh tế lớn, do đó là cái việc mà kinh tế thế giới khi mà gặp rủi ro thì nó.
Sẽ tác động rất là lớn tới lạm phát trong nước của chúng ta.
Số lượng tăng.
Của doanh nghiệp tham gia vào thị trường lại thấp hơn cái số lượng mà doanh nghiệp rút lui.
Một cái điểm nữa, tốc độ tăng trưởng tín dụng trong quý 1 chỉ đạt 0,2.
Đây là con số cũng khá thấp.
Cái hấp thụ vốn của các doanh nghiệp cũng như là cái dòng vốn chuyển dịch.
Từ người cho vay đến người sản xuất là đang có cần phải được quan tâm.
Với kết quả kinh tế quý 1.
Tổng cục Thống kê cập nhật hai kịch bản tăng trưởng của năm 2024.
Ở kịch bản 1, GDP năm 2024 tăng 6%.
Kịch bản 2, GDP năm 2024 tăng 6,5.
Như vậy, 9 tháng cuối năm, GDP phải tăng khoảng từ 6,12% đến 6,75%.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị.
Cung cấp thông tin ngành nông nghiệp quý 1 và triển khai các nhiệm vụ trong các tháng tiếp theo.
Đến hết tháng 3, tốc độ tăng giá trị gia tăng nông lâm thủy sản quý 1 năm 2024.
Ước đạt 2,98% so với cùng kỳ năm 2023.
Kim ngạch xuất khẩu trong quý 1 ước đạt 13,5 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 22% so với cùng kỳ năm trước.
Kim ngạch nhập khẩu đạt hơn 10 tỷ đô la Mỹ, xuất siêu đạt 3,3 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 96%.
Đánh giá đến thời điểm hiện tại, mặc dù sản xuất nông nghiệp bị ảnh hưởng bởi Enino.
Tình trạng hạn hán xâm nhập mặn diễn ra mạnh mẽ.
Nhưng bằng nhiều giải pháp như đẩy sớm mùa vụ nhằm né hạn, tích nước, đẩy mạnh sử dụng nước.
Hiệu quả tiết kiệm thì phát triển nông nghiệp tương đối ổn định trong những tháng đầu năm.
Với tín hiệu tích cực từ một số thị trường xuất khẩu nông lâm thủy sản lớn của Việt Nam đang.
Tăng trưởng trở lại như Trung Quốc, Nhật, khu vực châu Á, Hoa Kỳ thì ngành nông nghiệp hoàn toàn.
Có cơ sở đạt mục tiêu xuất khẩu nông lâm thủy sản quý 2 sẽ đạt từ 14 đến 14.
Đô la Mỹ. Sáng nay, Tổng cục Thống kê đã tổ chức lễ ra quân điều tra dân số và nhà ở giữa kỳ năm 2024. Cuộc điều tra nhằm mục
Đích thu thập thông tin về dân số và nhà ở làm cơ sở để đánh giá tình hình thực hiện kế hoạch.
Phát triển kinh tế xã hội thời kỳ năm 2021 đến năm 2025. Điều tra dân số và nhà ở sẽ được đồng.
Thời thực hiện trên phạm vi cả nước tại 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và ở tất cả các.
Quận, huyện, thị xã, thành phố thuộc tỉnh, ngoại trừ 4 huyện đảo nhỏ.
Điều tra giữa kỳ thu thập thông tin về nhân khẩu học của các thành viên hộ, thông tin về di cư.
Giáo dục, hôn nhân, thông tin về lịch sử sinh của nữ từ 10 đến 49 tuổi, thông tin về người chết của.
Hộ và thông tin về nhà ở và điều kiện sống của hộ. Đặc biệt tại kỳ điều tra này, cơ quan thống kê sẽ.
Bắt đầu điều tra thông tin của người nước ngoài cư trú tại Việt Nam. Thời gian thu thập thông tin.
Trong điều tra dân số và nhà ở năm 2024 bắt đầu từ ngày 1 tháng 4 năm 2024 đến ngày 30 tháng 4.
Năm 2024. Kết quả điều tra toàn bộ sẽ được công bố vào tháng 11 đến tháng 12 năm 2024. Các
Báo cáo phân tích chuyên đề sẽ được công bố vào năm 2025. Thưa quý vị, chó vốn là vật nuôi thú.
Cưng quen thuộc với nhiều gia đình. Tuy nhiên, loài vật này hoàn toàn có thể tấn công con người.
Bất cứ lúc nào, nhất là các loài chó dữ. Thực tế thì nhiều người đã bị chó tấn công, tổn thương.
Nghiêm trọng và trong đó có cả trẻ nhỏ. Một tuần trước, bệnh nhi 22 tháng.
Tuổi này bị chó Pitbull nuôi trong nhà tấn công. Gia đình đã lập tức sơ cứu cầm máu.
Đưa bé tới cơ sở y tế địa phương thăm khám, sau đó chuyển ra Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương cấp.
Cứu, các bác sĩ cho biết em bé bị xẻ rách một đường dài từ má qua tai, rất may vết thương tương.
Đối gọn, vành tai còn nguyên vẹn, tuy nhiên ống tai ngoài và màng nhĩ bị tổn thương nghiêm trọng.
Có khả năng ảnh hưởng tới thính lực. Bệnh nhi sẽ phải tiếp tục phẫu thuật nhiều lần để tạo hình.
Ống tai. Hiện bé bị sang chấn tâm lý lớn nên việc điều trị khá khó khăn.
Nó là giống chó ngao mà nó rất là to, con chó đấy phải tầm hơn 30 cân. Bình thường thì chỉ là nhốt.
Ở trong chuồng, chuồng sắt to. Nhưng mà hôm đấy là gia đình xích nó ở ngoài. Bé con thì vừa.
Mới ra được đến sân thôi thì con chó đứt xích. Cũng may là có bố cháu ở nhà nên là tình trạng của.
Cháu mới đến như thế này. Còn nếu mà không có bố cháu ở nhà thì gia đình cũng không dám.
Nghĩ là kết quả nó sẽ như thế nào nữa. Của bé này sẽ có hai cái khó khăn. Thứ nhất là cái huyết.
Thương thì nó tương đối là phức tạp. Và cái ống tai ngoài nó bị nát, bị con chó nó cắn hỏng toàn bộ cái ống.
Tai. Nên là quá trình khâu phục hồi vết thương ấy cũng rất là vất vả. Thứ hai là cái đặt cái tạo hình.
Ống tai ngoài cũng sẽ phải làm nhiều lần. Bệnh viện Tai Mũi Họng thông tin thường xuyên tiếp.
Nhận các bệnh nhân bị chó tấn công vào điều trị, trong đó nhiều trường hợp bị tổn thương nặng nề.
Ở đây chúng tôi đã gặp những trường hợp như là bị cắn rách tai này, bị cắn đứt cả chóp mũi hoặc là cánh.
Mũi thì cái việc tái tạo của vành tai và chóp mũi với cả cái cánh mũi là vô cùng khó. Có những trường.
Đặc biệt là chó cắn vào cổ, thế thì gây ra những cái chấn thương thanh khí quản và bệnh nhân hoàn.
Toàn là có thể có nguy cơ rất nhiều đến tính mạng. Để phòng tránh nạn chó cắn ở trẻ, phụ huynh không.
Nên cho trẻ con chơi cùng với thú cưng, người dân cần chú ý tiêm phòng đầy đủ cho vật nuôi, dọ mõm để bảo đảm an toàn. Và thông tin vừa rồi đã.
chú ý tiêm phòng đầy đủ cho vật nuôi dọn mõm để bảo đảm an toàn